Thưa quý vị, lợi dụng nhu cầu kết bạn, hẹn hò trên ứng dụng Tinder ngày càng gia tăng.
Nhiều đối tượng tội phạm đã thực hiện hành vi lừa đảo với các phương thức cũng như thủ đoạn.
Để chiếm đoạt tài sản từ những người nhẹ dạ cả tin.
Lực lượng công an đã nhiều lần cảnh báo tới người dân, đặc biệt là những người trẻ.
Cần phải cẩn trọng khi tham gia mạng xã hội để tránh sập bẫy chiêu thức lừa đảo hẹn hò trực tuyến.
Mời quý vị cùng theo dõi chuyên mục Cảnh giác ngay sau đây. Chỉ cần tìm kiếm cụm từ lừa đảo qua Tinder trên mạng xã hội Facebook sẽ không khó để thấy các bài viết vạch.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi nạn nhân đồng ý, thì một người phụ nữ tên Nguyễn Thị Trinh gọi điện tự xưng là nhân viên của Cục Hải quan Việt Nam.
Thông báo có gói hàng gửi từ nước ngoài về, yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào một số tài khoản để làm lệ phí nhận quà.
Tôi chuyển khoản, tổng cộng tôi chuyển hết là 500 triệu trong 5 lần. Rồi sau đó là tôi chuyển sang rồi cũng không thấy là quà gì đâu hết. Tương tự như vụ việc trên, người phụ nữ này cũng được người đàn ông người nước ngoài làm quen qua ứng dụng hẹn hò Tinder.
Lấy lý do làm trong môi trường đặc biệt nên đối tượng không gọi điện trực tiếp mà chỉ nhắn tin.
Tôi và một người quen nhau qua Tinder. Thì sau khoảng 3 tuần nói chuyện qua lại.
Và anh ấy khi mà đã lấy được lòng tin của tôi rồi ấy, thì anh ấy nói rằng sẽ gửi tặng tôi một khối tài sản để mua ô tô.
Và tôi thấy họ gửi cho tôi một đường link.
Bảo nhấn vào đó và nhắc tôi là gửi 50 triệu tiền thuế để nhận hàng.
Tôi dừng lại và tôi nhắn tin cho họ tại sao lại click vào cái đường link đó, thì họ đã quay sang chặn tôi.
Trên thực tế, các đối tượng lừa đảo thực hiện những thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Chúng lợi dụng tình cảm, tạo lòng tin với nạn nhân, sau đó hứa gửi tiền và quà từ nước ngoài về.
Hoặc mời nạn nhân cùng góp vốn kinh doanh với những cơ hội rộng mở.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân.
khi nói chuyện với người dân
Lạ trên các ứng dụng hẹn hò thì tuyệt đối không để chuyện tài chính xen vào.
Nếu mối quan hệ đi theo hướng hỗ trợ tài chính cho đối phương, cần dừng lại ngay lập tức.
Đây là một trong các cái hình thức, hành vi của tội cấu thành cái tội là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tùy vào cái giá trị chiếm đoạt mà đối tượng vi phạm có thể bị chịu cái mức án cao nhất lên tới 20 năm tù hoặc tù chung thân.
Chủ yếu là sau khi làm quen.
Thì họ sẽ dẫn dụ.
Cái người bị hại đó là họ sẽ gửi tiền hoặc là gửi đồ quà tặng.
Và khi gửi đồ quà tặng thế thì sẽ xuất hiện một cái người trung gian là một người Việt Nam để đứng ra nói đây là.
Họ đang ở cơ quan chuyển phát nhanh hoặc là đang ở chỗ cái bộ phận làm thủ tục của hải quan.
Thì thực tiễn ra là cái đấy là theo cái kịch bản của các cái đối tượng gốc Phi.
Câu kết với một số người Việt chúng ta để thực hiện hành vi lừa đảo đấy.
Để tránh bị các đối tượng lừa đảo lợi dụng.
Người dân cần nâng cao nhận thức.
Không tin tưởng vào những lời hứa hẹn.
Gửi tiền quà của những đối tượng lạ trên mạng xã hội.
Người dân cần tỉnh táo trước những thủ đoạn dùng thông tin cá nhân.
Để giả danh các cơ quan nhà nước, ngân hàng, tổ chức tín dụng.
Đặc biệt, hạn chế đăng tải, chia sẻ những thông tin cá nhân.
Các vấn đề có liên quan đến đời sống cá nhân lên mạng xã hội.
Vì đây có thể là đầu mối để tội phạm liên quan đến công nghệ cao lợi dụng để phạm tội.
Cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.